Tại Quảng Ngãi, đoàn công tác số 3 Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ngãi.
Đoàn công tác đề nghị tỉnh Quảng Ngãi cần sớm giải quyết một số vụ án vụ việc kéo dài, nâng cao hiệu quả phối hợp giữa các cơ quan.
Để làm tốt hơn công tác tham mưu, phát hiện, xử lý tiêu cực, tham nhũng, kịp thời đấu tranh với tội phạm trong lĩnh vực kinh tế, chức vụ.
Nhất là trong các dự án trọng điểm về phát triển kinh tế trên địa bàn.
Kết quả kiểm tra cho thấy, tại tỉnh Quảng Ngãi, việc giải quyết một số vụ án vụ việc xâm phạm trật tự quản lý kinh tế.
Chức vụ nghiêm trọng, phức tạp, dư luận quan tâm còn chậm, có vụ đã giải quyết nhưng phát hiện dấu hiệu bỏ lọt tội phạm.